Tại tòa nhà Quốc hội, Đại tướng Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi tiếp đoàn đại biểu là cán bộ chủ chốt huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội đã nghe và chúc mừng những kết quả mà Đảng bộ và nhân dân huyện Đan Phượng đã đạt được trong năm 2000.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị tập thể Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Đan Phượng cần tiếp tục nêu cao truyền thống cách mạng.
Đoàn kết, thống nhất, chủ động, sáng tạo, bám sát các chủ trương chính sách của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và các chỉ đạo của thành phố.
Hoàn thành mục tiêu xây dựng 3 xã điểm nông thôn mới kiểu mẫu, quan tâm công tác quy hoạch, quản lý đất đai, trật tự xây dựng.
Hoàn thiện đề án xây dựng huyện Đan Phượng lên quận vào năm 2020 theo chỉ đạo của thành phố Hà Nội.